Chưa hề biết đến mùi chiến thắng. Trước trận đấu thuộc vòng 24 giải Ngoại hạng Anh diễn ra vào tối nay, vị chiến lược gia người Đức đã có những phát biểu để trấn an dư luận. Ở vòng 23 giải Ngoại hạng Anh vừa diễn ra đầu tuần, Liverpool dù đã khiến đội đội bảng Chelsea phải chia điểm trên sân Anfield với trận hòa không đều, nhưng khoảng cách giữa hai đội vẫn chưa thể thu hẹp.
Sau một loạt thất bại trước những đối thủ dưới cơ như Swansea, Southampton hay Wolverhampton ngay trên sân nhà.
Jurgen Klopp đang phải đối mặt với việc không thể có một danh hiệu nào trong mùa giải năm nay.
Ở vòng đấu vừa qua, không chỉ có chúng tôi mà cả những đối thủ khác như Manchester United hay Arsenal đều đã gặp vấn đề.
Dù khó khăn của mỗi đội là khác nhau, nhưng tôi muốn nói rằng công việc của tôi cũng như Jose Mourinho hay Arsene Wenger chưa bao giờ là dễ dàng.
Điều chúng tôi cần làm bây giờ đó là tập trung cho những trận đấu còn lại.
Vào tối nay, Liverpool sẽ có chuyến hành quân tới sân của Hull City.
Dù đây là đội bóng đang nằm áp chót trên bảng xếp hạng, nhưng họ không phải là một đối thủ dễ chịu.
Đội chủ sân Kcom vừa mới buộc Manchester United phải chia điểm với lối chơi lì lợm.
Dù vậy, chắc chắn huấn luyện viên Jurgen Klopp sẽ phải tìm cách.
Để giành chọn 3 điểm ở trận đấu tới nếu không muốn tự rời bỏ cuộc đua đến ngôi vô địch mùa này.
Trong khi đó tại Tây Ban Nha, vào tối nay, Barcelona sẽ có cuộc đối đầu với Athletic Bilbao.
Chiến thắng quan trọng trước Atletico Madrid ở lượt đi Cúp Nhà Vua mang lại rất nhiều động lực cho Barcelona tiếp tục chinh chiến ở giai đoạn tiếp theo.
Tuy nhiên, trận hòa có phần oan nghiệt trước Real Betis ở vòng đấu trước đã khiến khoảng cách giữa các nhà đương kim vô địch và đội đầu bảng Real Madrid tăng lên thành 3 điểm.
Vào tối nay, đoàn quân của huấn luyện viên Enrique có.
Cơ hội để săn bằng cách biệt với Real khi được tiếp đón đối thủ yêu thích là Athletic Bilbao trên sân nhà Nou Camp.
Sự thiếu vắng của Iniesta và Busquets ở trung tuyến không làm ảnh hưởng quá nhiều đến sức mạnh của gã khổng lồ xứ Catalan.
Khi mà nhạc trưởng Messi vẫn đang hoàn thành rất xuất sắc nhiệm vụ dẫn dắt lối chơi cho toàn đội.
Barca sẽ căng sức để lấy điểm.
Thông qua triết lý bóng đá của tôi, nếu có ai nói rằng chúng tôi không thể giành danh hiệu La Liga.
Hãy để họ suy nghĩ về chức vô địch ở hai mùa giải vừa qua.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.